Trú tại huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bị can để điều tra. Tại cơ quan điều tra, Vân khai nhận trong thời gian ngắn từ tháng 6 năm 2020 đến cuối tháng 7 năm 2020, đối tượng đã lợi dụng là nhân viên phòng kinh doanh của VPBank Hà Tĩnh.
Đã dùng thủ đoạn đặt vấn đề cần vay tiền để đảo khế cho khách hàng nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản dùng vào việc cá nhân.
Quá trình điều tra ban đầu xác định Vân đã chiếm đoạt của 4 bị hại gần 3 tỷ đồng, sau đó cắt liên lạc, bỏ trốn khỏi địa phương.
Để phục vụ quá trình điều tra, tìm bị hại của vụ án, Công an tỉnh Hà Tĩnh đề nghị những ai là bị hại liên quan đến vụ án đối tượng nêu trên.
Liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh, địa chỉ 268 đường Nguyễn Huy Tự, phường Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Số điện thoại 069 292 8312 hoặc điều tra viên Nguyễn Xuân Thanh, số điện thoại.
Vào tối ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệt xóa một điểm đánh bạc trong quán cà phê ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Cụ thể tại quán cà phê Vườn Xưa ở phường Nghĩa Lộ, lực lượng công an đã bắt quả tang nhiều người đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức sóc đĩa.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường và trên người đối tượng là hơn 36 triệu đồng, 8 điện thoại di động, 5 xe mô tô.
Đây là điểm đánh bạc hoạt động thời gian gần đây có nhiều người ở các huyện, thành phố Quảng Ngãi tập trung đến tham gia.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an phường Nghĩa Lộ tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị và các bạn, các đối tượng.
Tinh vi manh động, còn người dân thì chủ quan lơ là dẫn đến sơ hở.
Đó là những nguyên nhân khiến cho thời gian qua trên địa bàn huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Xảy ra nhiều vụ đột nhập trộm cắp tài sản có giá trị.
Chính vì vậy, lực lượng chức năng địa bàn đã phải tăng cường công tác tuyên truyền về tình hình.
Thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm này nhằm hạn chế thấp nhất những sự việc xảy ra.
Một phút lơ là, quên không đóng cửa sổ như thế này.
Gia đình chị Phạm Thúy Hằng tại xã Hạ Long, huyện Vân Đồn đã bị kẻ xấu đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Sau khi sự việc xảy ra, gia đình chị đã đóng khung sắt cho cửa sổ, chủ động lắp camera giám sát.
Cửa sổ đấy thì cũng là do lỗi chủ quan.
Cái cửa ô nó hơi to một chút, ô thoáng nó hơi to.
Nhưng mà mình cứ nghĩ là kể cả tất cả mọi người là nhìn vào thì cũng thấy là như thế thì nghĩ là nó cũng không thể người chui vào được.
Nhưng cái thằng này, thằng trộm này nó nhỏ người quá nên nó nách được vào.
Mất mấy lần như thế rồi mình cũng chủ quan, mình cũng biết là có mất nhưng chỉ nghi thôi.
Sau đó may mà có camera thì mình tìm lại được, mình quay lại rồi mình mới bắt được.
Anh Đỗ Văn Quý tại xã Hạ Long là hộ kinh doanh cây cảnh với nhiều loại cây có giá trị lớn.
Vì chủ quan không xây tường rào, thời gian qua anh đã bị kẻ gian đột nhập vào nhà lấy đi một số chậu cây quý.
Mất cây là hôm vào trời mưa, thế là gia đình cũng ngủ thì chủ quan thì đến lúc là cũng ngủ như bình thường thôi.
Thì sáng dậy thì đến lúc là thấy mẹ bảo là ô thôi chết rồi, đêm qua con có bắn cây không?
Bắt đầu mới nhìn ra thì nó là mất cây, mất trộm cây.
Thì cũng lên trên chính quyền địa phương thì cũng trình báo.
Thì sau quá trình lập biên bản thì lúc bên công an xã thì cũng hướng dẫn đến lúc là lắp camera và hệ thống đèn chiếu sáng và xây tường rào để bảo vệ cái tài sản của mình.
Trong các vụ án đột nhập trộm cắp tài sản, nguyên nhân chính dẫn đến loại tội phạm này còn xảy ra nhiều, đó là sự chủ quan, lơ là, mất cảnh giác của người dân.
Cùng với đó, phương thức thủ đoạn của loại tội phạm này cũng thay đổi liên tục, dẫn đến việc điều tra phá án của lực lượng chức năng cũng mất khá nhiều thời gian.
Trong thời gian vừa qua thì lợi dụng ở trời mưa bão thì kẻ gian thường là đột nhập vào những nhà trồng cây cảnh để lấy trộm cây cảnh.
Đó là khi những lúc thời tiết khó khăn nên là gặp rất nhiều và sơ hở trong gia đình là dân người ta không lắp camera giám sát.
Trong thời gian tới thì công an xã sẽ tiếp tục tuyên truyền phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm trên toàn bộ địa bàn cho từng thôn.
Để các bộ nhân dân ở trong thôn nắm bắt được cái phương thức thủ hoạt động của thủ đoạn của tội phạm để phòng ngừa, nâng cao ý thức bảo vệ tài sản của mình hơn nữa. Từ nay.
Đến cuối năm là thời điểm tội phạm trộm cắp gia tăng hoạt động, vì vậy mỗi người dân, tổ dân phố cần chú ý.
Nâng cao ý thức trách nhiệm phòng ngừa, tự bảo vệ tài sản, gia cố lại cửa ra vào, cửa sổ, cửa tum, ban công các tầng.
Lắp hệ thống camera an ninh, chuông báo động tại nhà. Chú ý làm tường rào ngăn việc leo truyền từ cành cây xanh, trụ điện gần nhà để đột nhập.
Phát hiện những đối tượng lạ mặt xuất hiện có biểu hiện nghi vấn, phản ánh ngay với cơ quan công an gần nhất để kịp thời kiểm tra, ngăn chặn.
Để đảm bảo an ninh an toàn và giao thông thông suốt phục vụ Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội và Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 12, nhiệm kỳ.
Công an thành phố Hà Nội đã thông báo phân luồng giao thông và tổ chức hướng đi cho các loại phương tiện trong diện tạm cấm, diện hạn chế trong các ngày từ 11 đến 13 tháng 10.
Theo đó, các tuyến đường trong diện tạm cấm từ 6 giờ đến 8 giờ 30 phút, từ 10 giờ 30 phút.
Đến 12 giờ, từ 12 giờ 30 phút đến 14 giờ 30 phút và từ 16 giờ 30 phút đến 18 giờ 30 phút, cấm triệt để các phương tiện trừ xe có phù hiệu bảo vệ, xe phục vụ đại hội lưu thông trên các tuyến đường.
Các tuyến đường trong diện hạn chế.
Từ 6 giờ đến 8 giờ 30 phút, từ 10 giờ 30 phút đến 12 giờ, từ 12 giờ 30 phút đến 14 giờ 30 phút và từ 16 giờ 30 phút đến 18 giờ 30 phút.
Hạn chế các ô tô chở hàng có khối lượng hàng hóa chuyên chở từ 500 kg trở lên, xe ô tô chở khách từ 25 chỗ trở lên, trừ xe buýt, xe thu gom rác, xe giải quyết sự cố, xe có phù hiệu bảo vệ, xe phục vụ đại hội, lưu thông trên một số tuyến đường.
Người điều khiển phương tiện giao thông chủ động vòng tránh, lựa chọn hành trình phù hợp, không đi vào các tuyến đường trong diện tạm cấm.
Để phục vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự phục vụ đại hội, Công an Hà Nội yêu cầu tất cả các chủ phương tiện và người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông chấp hành nghiêm chỉnh luật giao thông đường bộ và sự hướng dẫn, điều tiết, phân luồng phương tiện của lực lượng chức năng.
Tiếp tục các tin tức đáng chú ý khác, hoàn lưu vùng thấp kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới đã gây mưa lớn cho nhiều tỉnh ở Tây Nguyên, không chỉ gây ảnh hưởng đến tài sản, cơ sở hạ tầng mà mưa lũ cũng đã khiến 3 người mất tích.
Tại Kon Tum có 3 tuyến tỉnh lộ bị sạt lở nặng do mưa lớn, khối lượng lên tới hàng nghìn mét khối đất đá. Hầu hết các điểm sạt lở chưa được xử lý triệt để và có thể tái diễn sạt trượt.
Còn tại Gia Lai, hai cha con ở xã Iapuk, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai đã bị mất tích khi đi qua đập tràn vào tối qua. Các lực lượng địa phương đang đẩy nhanh công tác tìm kiếm nạn nhân.
Tại Đắk Lắk, tối qua, một thanh niên trú tại xã Bình Thuận, thị xã Buôn Hồ cũng đã bị nước lũ cuốn mất tích khi.
Điều khiển xe máy đi qua khu vực cống thủy lợi. Tiếp nhận tin báo, lực lượng chức năng đã phối hợp với người dân địa phương nỗ lực tìm kiếm.
Trong những ngày tới, cảnh báo khu vực này vẫn có thể xảy ra mưa to, lũ lên, người dân tuyệt đối không đi qua các khu vực nước chảy xiết và các ngầm tràn.
Trước diễn biến của vùng áp thấp nhiệt đới, các địa phương đã có văn bản yêu cầu các đơn vị có liên quan chủ động triển khai ứng phó với vùng áp thấp trên Biển Đông và mưa lớn.
Tại Phú Yên, đến sáng nay ngày 7 tháng 10, lượng mưa phổ biến từ 300 đến 500 mm, tình hình các hồ chứa thủy điện và thủy lợi vẫn đang được kiểm soát.
Các địa phương sẵn sàng các phương án ứng phó với mưa lớn.
Thống kê của Ban tác chiến Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên, tính đến 17 giờ ngày 6 tháng 10, còn 234 tàu cá với hơn 1.400 lao động đang khai thác trên biển.
Trong đó có 153 tàu cá với 905 lao động đánh bắt xa bờ đã nhận được thông tin về diễn biến của.
Áp thấp nhiệt đới, ngư dân Phú Yên đã chủ động di rời tàu thuyền đến nơi tránh trú an toàn.
Tại Bình Định, đến chiều ngày hôm qua, trên 5.000 tàu thuyền đã được neo đậu an toàn tại bến cảng.
Hiện có 152 tàu cá ở vùng nguy hiểm. Các tàu này đã nhận thông tin vùng áp thấp và đang di chuyển ra khỏi vùng nguy hiểm.
Còn tại Đà Nẵng, đến chiều ngày hôm qua 6 tháng 10 đã kêu gọi được hơn 2.000 phương tiện tàu thuyền với gần 11.400 lao động vào bờ tránh trú an toàn.
Toàn tỉnh hiện có 7 khu neo đậu tàu thuyền tránh trú bão ở các địa phương và 55 âu thuyền nhỏ, vũng neo đậu tự nhiên phục vụ neo đậu các phương tiện tàu thuyền khi mưa bão xảy ra.